Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ khẩn cấp nghi phạm Nguyễn Minh Nhật, 26 tuổi.
Trú tại phường Tân Bình, thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 18 h ngày hai tháng 12, sau khi đi giao gà về đến ngã tư Chiêu Liêu.
Thuộc phường Tân Bình, thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương, Nhật đã đến mua dâm tại phòng trọ của nạn nhân.
Do mâu thuẫn về việc trả tiền mua dâm, trong lúc xô xát, Nhật đã dùng tay bóp cổ khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Nhật lấy hai điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một người đàn ông bị đuối nước tại hồ công viên Văn Lang.
Thuộc thành phố Việt Trì, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã triển khai các biện pháp cứu nạn cứu hộ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Phú Thọ đã huy động trên 20 cán bộ chiến sĩ.
Cùng với các thiết bị chuyên dụng có mặt tại hiện trường, triển khai các biện pháp cứu nạn cứu hộ.
Mặc dù thời tiết giá rét, mặt hồ gợn sóng, nhưng với tinh thần quyết tâm cao, cho đến 16 giờ ngày hôm nay.
Lực lượng tìm kiếm đã tìm được xác của nạn nhân và bàn giao thi thể của nạn nhân cho công an thành phố Việt Trì.
Cùng với các phòng chức năng công an tỉnh để tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, xác định nguyên nhân tử vong.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án làm nhục người khác.
Cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại shop quần áo Mai Hường số 93 đường Lê Hoàn, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Đồng thời khởi tố bị can đối với Cao Thị Mai Hường về tội làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trịnh Đình Anh là chồng của Hường về tội cưỡng đoạt tài sản.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Thanh Hóa phát hiện trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một đoạn clip dài gần 4 phút.
Về việc một cô gái bị một nhóm người có hành vi dùng vũ lực và có dấu hiệu làm nhục được cộng đồng mạng chia sẻ gây bức xúc dư luận.
Ngay sau khi tiếp nhận nguồn tin, công an thành phố Thanh Hóa tiến hành xác minh, triệu tập chủ shop đến cơ quan công an để xác minh.
Tại đây các đối tượng khai sau khi phát hiện shop bị mất trộm quần áo và liên hệ được với hai nữ sinh lấy trộm đồ.
Hường đã đánh đập, dùng kéo cắt tóc, cắt áo của một nữ sinh, yêu cầu phải khắc phục số tiền 15 triệu đồng, nếu không sẽ báo công an.
Do không lo được tiền, nữ sinh này nhắn tin xin lỗi. Tuy nhiên, hai vợ chồng Hường liên tục nhắn tin đe dọa.
Đến ngày 30 tháng 11, gia đình hai nữ sinh đến shop để đưa tiền. Do hoàn cảnh khó khăn nên một nữ sinh xin khắc phục số tiền 10 triệu đồng và được đồng ý.
Nữ sinh còn lại không có tiền nên hai vợ chồng Hường đã yêu cầu viết giấy khất nợ số tiền 10 triệu đồng.
Sử dụng trái phép chất ma túy, nhóm đối tượng vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Trước đó, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính một nhà nghỉ thuộc xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu.
Phát hiện tại phòng hát có 12 người đang sử dụng trái phép chất ma túy, tiến hành kiểm tra nhanh, cả 12 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố bắt tạm giam 38 đối tượng liên quan trong đường dây đánh bạc qua mạng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Với số tiền giao dịch lên tới gần 4 tỷ đô la Mỹ.
Theo điều tra, đường dây đánh bạc này do Huỳnh Long Bạch, sinh năm 1991, Nguyễn Đắc Quý, sinh năm 1994 cùng ngụ quận Gò Vấp.
Huỳnh Long Như sinh năm 1993, ngụ quận Tân Bình và Phạm Thị Mai Ngân sinh năm 1985, ngụ quận Phú Nhuận, cầm đầu và điều hành.
Công an xác định nhóm này sử dụng không gian mạng.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái pháp luật. Hoạt động hết sức tinh vi, bí mật, thay đổi thủ đoạn đặt cược thông qua việc sử dụng đổi tiền Việt.
Để mua các loại tiền điện tử như Ethereum, USDT, Tron, liên kết với các sàn tài chính để quy đổi, nạp rút tiền.
Các đối tượng hình thành nhiều đường dây phân cấp nhiều tầng, nhiều đại lý, tổ chức đánh bạc chặt chẽ với quy mô lớn, phát triển ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Bước đầu công an xác định số lượng tiền giao dịch gần 4 tỷ usd, tương đương 87.612 tỷ đồng.
Đây mới chỉ là số tiền con bạc tham gia chơi, chưa tính tiền đối ứng của nhà cái.
Hiện công an tp hcm vẫn đang phối hợp cùng các đơn vị điều tra mở rộng đường dây đánh bạc quy mô lớn này.
Một nhóm đối tượng gốc Hải Phòng đã có tiền án tiền sự, hoạt động lưu động vào thành phố Hồ Chí Minh để cho vay lãi nặng, hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn.
Vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đấu tranh bóc gỡ thành công. Cầm đầu đường.
Dây là đối tượng Đào Xuân Thắng, sinh năm 1990, đã có hai tiền án cố ý gây thương tích và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thắng thường cho khách vay với hai hình thức, bao gồm vay bắt họ, trả tiền góp theo ngày với lãi suất từ 282 cho đến 1.738% mỗi năm.
Và vay lãi nằm, đóng tiền lãi 15 ngày một lần, lãi suất 5.000 đồng một triệu một ngày hoặc 1,5% một ngày.
Tương đương với mức lãi suất từ 180 đến 547,5% một năm.
Để lôi kéo những người đang có nhu cầu vay tiền, các đối tượng cho đăng quảng cáo.
Trên các website mạng xã hội, kết nối với môi giới làm trong ngành ngân hàng tài chính để giới thiệu người có nhu cầu vay vốn.
Kinh doanh đầu tư buôn bán, đặc biệt là những người có nhu cầu đáo nợ ngân hàng.
Cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 7 đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đề nghị những khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng này liên hệ với phòng trọng án.
Cục Cảnh sát Hình sự, địa chỉ tại số 258 Nguyễn Trãi, quận Nhất, tp Hồ Chí Minh để được giải quyết.
Thông tin về việc triệt phá các đường dây ma túy sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ khoảng tháng 6 năm 2020 đến ngày 9 tháng 11 năm 2021.
Dung đã nhiều lần mua ma túy của Hằng đem về phân lẻ, trực tiếp bán và giao cho Phương, Sang bán lại cho nhiều người.
Đến khoảng 11 giờ 30 phút.
Ngày mười tháng 11, lực lượng công an tỉnh An Giang bắt và khám xét nơi ở của Dung.
Phát hiện thu giữ trên 640 gam ma túy đá cùng nhiều tăng vật liên quan.
Tại thời điểm khám xét, lực lượng công an còn phát hiện bắt giữ Phương và Sang đang ở trong nhà Dung.
Ngoài ra còn phát hiện thu giữ trong người Sang trên 0,06 gam ma túy đá.
Tiến hành bắt và khám xét nơi ở của Hằng tại tỉnh Tây Ninh, lực lượng công an phát hiện thu giữ một khẩu súng.
Dạng móc khóa và 6 viên đạn nghi đạn cao su cùng một số tăng vật liên quan.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên cũng vừa bắt quả tang Lò Thị Hà, sinh năm 1989.
Trú tại đội 9 xã Hanh Hưng, huyện Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hà bị bắt khi đang di chuyển bằng xe máy trên tuyến đường liên xã hướng vào bản Nong Pet, xã Thanh Hưng.
Kiểm tra tại chỗ, tổ công tác phát hiện trong áo bông để ở xe của đối tượng một gói hình vuông bọc băng dính màu trắng.
Có 10 gói ni lông bên trong chứa 2 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Hà khai nhận trước đó đã nhận lời vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng không rõ danh tính thì bị bắt giữ.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Lai Châu, hoạt động tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép vẫn còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lai Châu đã làm rõ nhiều vụ việc, đối tượng có liên quan, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đây là những đối tượng đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lai Châu khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi tổ chức cho người khác.
Xuất cảnh trái phép.
Từng vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê, Trẻo Tờ Lý đã tham gia nhóm Zalo người Việt Nam đang lao động ở Trung Quốc.
Tại đây, Lý được một người đàn ông kết bạn và rủ đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Lý đã liên hệ với nhiều người ở cùng xã tham gia đưa người trốn đi nước ngoài. Thì họ mới kết bạn riêng cho em. Họ bảo là anh em vẫn đi làm thì hỏi em có đoán được, em bảo là em trong chuối, trong cái chuối ở bên Trung. Thì họ gửi ảnh với số cho em tự gửi cho.
Cứ đưa thành công một người qua biên giới, các đối tượng sẽ trả cho Lý 900 nhân dân tệ.
Sự việc chỉ dừng lại khi hoạt động của các đối tượng bị bộ đội biên phòng Lai Châu phát hiện.
Chỉ tính từ tháng 4 năm 2020 đến khi bị bắt, Lý đã cấu kết với 12 đối tượng ở Việt Nam.
Đưa đón thành công 50 người vượt biên trái phép.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn khác nhau, nhưng quá trình điều tra thì các bị can.
Chủ yếu là sử dụng các trang mạng xã hội như các trang mạng như là Facebook, Zalo và WeChat.
Để mà tiến hành trao đổi, nhắn tin, móc nối, lôi kéo và để đưa đón người sang bên Trung Quốc.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lai Châu đã khởi tố 7 vụ, 22 đối tượng tham gia hoạt động tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép. Các đối tượng này tập trung chủ yếu ở các xã biên giới huyện Phong Thổ, thông thạo địa bàn. Khi được rủ rê, lôi kéo bằng lợi ích vật chất đã tham gia đưa đón người xuất cảnh trái phép. Cần phải tuyên truyền sâu rộng, đặc biệt tuyên truyền các phương tiện.
Tin đại chúng, tuyên truyền trên các trang mạng xã hội về cái việc mà tổ chức đưa người trái.

Ngoài những vụ việc đã khởi tố, cơ quan an ninh điều tra đã phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Điều tra xác minh 56 vụ việc liên quan đến 156 đối tượng.
Có hành vi xuất cảnh trái phép, tham mưu cơ quan chức năng ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính theo quy định pháp luật.
Xuất cảnh trái phép không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro, mất an toàn.
Thậm chí một số trường hợp còn bị ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe và tính mạng.
Đây còn là một trong những nguyên nhân, nguy cơ tiềm ẩn lây lan dịch bệnh COVID-19 ra cộng đồng.
Khi những người này xuất cảnh trái phép qua đường mòn, lối mở để tránh sự kiểm soát của cơ quan chức năng khi trở về địa phương.
Bên cạnh sự nỗ lực của các lực lượng chức năng, mỗi người dân cần nhận thức rõ.
Việc xuất cảnh trái phép là vi phạm pháp luật, nhất là trong thời điểm dịch COVID-19 đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thông tin cập nhật về diễn biến dịch COVID-19 ở trong nước.
Ngày hôm nay cả nước đã có 13.998 ca mắc mới tại 57 tỉnh thành phố.
Các địa phương đã ghi nhận số ca.
Nhiễm tăng cao nhất so với ngày hôm qua đó là thành phố Hồ Chí Minh, Bạc Liêu và Thừa Thiên Huế.
Tổng số ca được điều trị khỏi cho đến nay là hơn 1 triệu ca.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua, đó là Bắc Kạn và Lai Châu.
Còn theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h ngày hôm qua cho đến 18 h ngày hôm nay đã ghi nhận 628 ca dương tính.
Trong đó có 190 ca tại cộng đồng.
Như vậy là sau 4 ngày ghi nhận từ trên 400 đến 500 ca một ngày.
Số ca mắc mới của Hà Nội lại tiếp tục gia tăng.
Với hơn 600 ca mỗi ngày. Và trước tình hình dịch Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương.
Tại một số nước cũng đã xuất hiện biến chủng mới Omicron.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện gửi các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo công tác phòng chống dịch.
Công điện nêu rõ sau gần 2 tháng thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ, tình hình dịch cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên, dịch vẫn diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương, tại một số nước đã xuất hiện biến chủng mới Omicron.
Để tiếp tục kiểm soát phòng chống dịch hiệu quả, vừa phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm đời sống nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương chỉ đạo các cấp thực hiện đúng tinh thần nghị quyết số 128.
Chủ động đánh giá mức độ nguy cơ sát thực tế để kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Không gây ách tắc, cản trở hoạt động sản xuất kinh doanh và ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời bảo đảm thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K, đẩy mạnh hơn nữa tốc độ tiêm vaccine an toàn, khoa học, hiệu quả.
Và các biện pháp phòng chống dịch của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và của Bộ Y tế.
Theo kế hoạch thì bắt đầu từ thứ hai tuần sau.
Tức là ngày 6 tháng 12, các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Trên địa bàn các xã, phường, thị trấn của 30 quận, huyện, thị xã có mức độ dịch ở cấp độ 1 và cấp độ 2.
Sẽ bắt đầu cho phép học sinh đi học trở lại.
Ngày hôm nay đồng loạt nhiều trường khối trung học phổ thông đã sẵn sàng về cơ sở vật chất.
Cũng như các biện pháp phòng chống dịch để đảm bảo an toàn đón học sinh quay trở lại trường.
Tại trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Lomonosov.
Các cán bộ giáo viên nhà trường đang gấp rút làm vệ sinh trường lớp.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết và đặc biệt lên danh sách học sinh đủ điều kiện đến trường học trực tiếp.
Những kịch bản cho tình huống xuất hiện ca nghi nhiễm trong trường học cũng được nhà trường quán triệt đến từng giáo viên.
Chúng tôi đã đảm bảo giãn cách của học sinh và các lớp học với nhau.
Các đơn nguyên với nhau để nếu có trường hợp xảy ra có trường hợp F0 là học sinh.
Thì chúng tôi sẽ bật luôn cái chế độ của cái ban chỉ đạo phòng chống y tế.
Và thực hiện theo đúng cái quy định của thành phố đã hướng dẫn rất chi tiết.
Từng cái kịch bản F0 ở trong trường như thế nào phát hiện, F0 phát hiện ở gia đình như thế nào.
F1 ở trường và F1 nghi ở nhà như thế nào và F2 cũng vậy.
Thì chúng tôi đã lên kịch bản và đã có những cái sự chuẩn bị rất là chu đáo cho cái việc này.
Song song với công tác phòng dịch thì hiện các nhà trường cũng đang tích cực rà soát lại học sinh trên nhiều địa bàn khác nhau.
Đảm bảo cho học sinh không được đến trường do trong khu cách ly cũng được học tập.
Những em mà chưa thể đến trường thì chúng tôi vẫn kết hợp cái việc dạy trực tiếp với dạy trực tuyến.
Sẽ giao cho các lớp, mỗi phòng học có học sinh mà còn chưa đến lớp được.
Thì sẽ quay và phát trực tiếp cái giờ dạy của thầy cô trên lớp để học sinh có thể ngồi ở nhà.
Nhưng vẫn giữ được cái giờ học như là giờ học trực tiếp.
Theo quy định của thành phố trước đó thì chỉ học sinh ở vùng có dịch cấp độ 1 và 2 mới được đến trường.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào.
Tạo Hà Nội thì tất cả học sinh trung học phổ thông đều được trở lại trường.
Chỉ trừ các trường hợp thuộc diện cách ly đang ở trong khu phong tỏa.
Với các em học sinh trung học phổ thông đi học thì chúng tôi xác định là.
Tất cả các em học sinh mà không nằm trong đối tượng cách ly.
Tức là F0 hoặc F1 hoặc F2 mà phải cách ly.
Theo quy định của y tế thì đều được đến trường.
Nên chính vì vậy thì đối với học sinh ở các phường.
Thị trấn mà không thuộc diện cách ly đều được đến trường để tham gia học tập.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết.
Sau khi khối trung học phổ thông quay trở lại trường.
Sở sẽ rút kinh nghiệm sau một tuần cùng khối lớp 9.
Trên một số địa bàn huyện, thị xã đã đi học được 2 tuần.
Từ đó sẽ có tham mưu với thành phố để xem xét cho học sinh các khối học khác trở lại.
Tuy nhiên sẽ không thực hiện đồng loạt mà hạ dần từng cấp học.
Và chỉ khi điều kiện kiểm soát dịch tốt.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Từ ngày 29 tháng 11 đến ngày
Tháng 12 của đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Do Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc làm trưởng đoàn.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã gặp đồng chí Zubov Igor Petrovich, Quốc vụ Khanh.
Thứ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang Nga tại trụ sở Bộ Nội vụ.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Chân thành cảm ơn đồng chí Quốc vụ Khanh, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Nga.
Cùng các bạn đồng nghiệp Nga đã dành thời gian đón tiếp.
Với những tình cảm nồng hậu và thân thiết nhất.
Chuyển lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Của đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đến đồng chí Đại tướng Kalakonsev Vladimir Alexandrovich.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Là đối tác truyền thống, hữu nghị, tin cậy của Bộ Công an Việt Nam.
Là thành tố chủ yếu quan trọng trong hợp tác an ninh chính trị giữa hai nước.
Quan hệ hợp tác giữa hai bộ đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Hai bên đã thường xuyên trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia có liên quan đến công dân hai nước.
Bộ Nội vụ Nga đã giúp Bộ Công an Việt Nam đào tạo nhiều cán bộ, học viên.
Về các lĩnh vực đảm bảo pháp lý an ninh quốc gia, giám định tư pháp.
Tâm lý hoạt động nghiệp vụ ở các bậc đại học và trên đại học.
Về phần mình, đồng chí Thứ trưởng Bộ Nội vụ Nga đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai bộ.
Nhất là việc triển khai hiệu quả chương trình phối hợp hành động giữa Bộ Công an Việt Nam.
và bộ nội vụ liên bang nga giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Sự phối hợp chặt chẽ, thường xuyên ủng hộ, hỗ trợ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế mà hai bộ là thành viên.
Qua đó đã góp phần bảo vệ lợi ích, an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Hai đồng chí lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Liên bang Nga thống nhất sẽ tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Để tiếp tục thúc đẩy hợp tác cùng chia sẻ trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Và một số nhiệm vụ khác có liên quan đến chức năng của hai bộ.
Bảo đảm an ninh, an toàn hoạt động của các cơ quan đại diện ngoại giao, doanh nhân, lưu học sinh.
Và kiều dân của nước này công tác, đầu tư, học tập và làm ăn sinh sống ở nước kia.
Bộ Nội vụ Liên bang Nga tiếp tục quan tâm hỗ trợ đào tạo cán bộ, học viên Bộ Công an Việt Nam.
Tại Liên bang Nga và cử chuyên gia sang Việt Nam giảng dạy, bồi dưỡng nâng cao năng lực cho cán bộ công tác.
Trong lĩnh vực phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Và khoa học kỹ thuật hình sự.
Chiều nay tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, báo Công an Nhân dân trang trọng tổ chức lễ ra mắt.
Văn phòng đại diện báo Công an Nhân dân khu vực Bắc Trung Bộ.
Đây cũng là sự kiện nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 75 năm Ngày báo Công an Nhân dân phát hành số đầu tiên.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Thế Kỷ, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương, đồng chí Hồ Quang Lợi.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Báo Công an Nhân dân thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân được xác định là cơ quan ngôn luận của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Một trong sáu cơ quan truyền thông chủ lực đa phương tiện của quốc gia theo quyết định số 362 ngày 3 tháng 4 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt quy hoạch phát triển và quản lý báo chí toàn quốc đến năm hai nghìn ba mươi.
Hiện báo Công an Nhân dân là cơ quan báo chí có nhiều ấn phẩm báo in nhất toàn quốc.
Tại buổi lễ, Trung tướng Mai Văn Hà đã trao quyết định thành lập và tổ chức bộ máy văn phòng đại diện báo Công an Nhân dân khu vực Bắc Trung Bộ thuộc Ban Thời sự Chính trị báo Công an Nhân dân.
Theo đó, Trung tá Trần Ngọc Hùng, nguyên Phó Tổng biên tập Báo Công an Nghệ An, làm Phó trưởng Ban Thời sự Chính trị Báo Công an Nhân dân, trưởng văn phòng đại diện.
Nhân dịp này, thay mặt Đảng ủy, Ban biên tập báo Công an Nhân dân, Đại tá nhà văn Phạm Khải, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Tổng biên tập báo Công an Nhân dân.
Bày tỏ cảm ơn chân thành tới các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân, lãnh đạo các cơ quan quản lý báo chí, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Nghệ An, lãnh đạo các sở, ban, ngành tỉnh Nghệ An.
Trong đó có Công an tỉnh Nghệ An đã quan tâm giúp đỡ hết sức thiết thực, tạo điều kiện để văn phòng đại diện báo Công an Nhân dân khu vực Bắc Trung Bộ ra đời.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm qua mùng 3 tháng 12, Công an thành phố Đà Nẵng chính thức phát động mô hình Công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân.
Nội dung trọng tâm của mô hình là duy trì có hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự và tập trung giải quyết các thủ tục hành chính cho nhân dân ngoài giờ hành chính tại công an các xã phường.
Trong những ngày đầu thực hiện, nhiều người dân đã chủ động đến giải quyết giấy tờ, thủ tục. Công tác quản lý địa bàn vì thế cũng có những thuận lợi nhất định.
Trụ sở công an phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, đơn vị được chọn thí điểm.
Giờ khi hay tin công an phường triển khai mô hình tăng ca phục vụ nhân dân, chị Lan cùng nhiều người dân khác trong tổ rất phấn khởi và tranh thủ đến làm thủ tục đăng ký nhập khẩu.
Bởi đây là khoảng thời gian rảnh rỗi ít ỏi sau một ngày bận rộn với công việc.
Mà chị Lan thu xếp được.
Thấy công an quận Liên Chiểu làm rất là nhiệt tình, rất là thuận lợi, cô cũng thấy là yên tâm.
Nắm bắt được tâm tư, nguyện vọng của người dân, mô hình công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân được thực hiện vào khung giờ 18 đến 20 giờ.
Các ngày thứ hai đến thứ sáu và 8 đến 11 giờ ngày thứ bảy trong tuần, bao gồm trong cả thời gian lễ Tết.
Ngoài nội dung tiếp nhận giải quyết nhanh các thủ tục hành chính.
Tổ chức công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng công an cơ sở còn tăng cường xuống địa bàn, kết hợp tuyên truyền, nâng cao nhận thức của nhân dân.
Công an phường cũng được hỗ trợ rất là nhiều về con người cũng như các phương tiện cần thiết để làm việc.
Đặc biệt là sự hỗ trợ của các phòng ban thuộc công an thành phố, sự phối hợp của các đội nghiệp vụ.
Với cái kế hoạch này thì người dân.
Có thể đến công an phường hoặc là ở cái nơi cư trú có thể là giải quyết các thủ tục hành chính.
Đây cũng là cái thời gian mà mình xuống địa bàn, mình tuyên truyền đến bà con nhân dân các biện pháp phòng chống các loại tội phạm.
Bởi vì bà con nhân dân là một cái cánh tay nối dài rất là đắc lực trong cái công tác bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn.
Có bà con nhân dân mà giúp đỡ mình ít thì mình thành công ít, giúp đỡ nhiều thì mình thành công nhiều.
Giúp đỡ mình hoàn toàn thì mình thắng lợi hoàn toàn trên mặt trận phòng chống tội phạm.
Ở giai đoạn đầu, công an thành phố triển khai thí điểm tại một số đơn vị công an phường xã tương ứng với 7 quận huyện.
Với mục tiêu hướng đến là lấy sự hài lòng của người dân là thước đo đánh giá.
Các công an phường thí điểm sẽ linh hoạt triển khai nhiều cách làm hay để thực hiện có hiệu quả mục tiêu.
Chúng tôi sẽ thiết lập cái đường dây nóng để mà thông tin đến người dân.
Khi cần thì người dân có thể là thông tin qua đường dây nóng.
Có cán bộ tiếp nhận các thông tin để mà hỗ trợ người dân giải quyết thủ tục hành chính.
Và theo cái chủ trương là các cái thủ tục hành chính đều được giải quyết.
Và giải quyết trong thời gian sớm nhất để người dân yên tâm.
Sau khi hoàn thành thí điểm giai đoạn 1, công an thành phố sẽ tiếp tục nhân rộng mô hình.
Ở tất cả công an 56 xã phường.
Căn cứ biên chế hiện có, công an thành phố sẽ tăng cường cho công an xã phường.
Để triển khai mô hình trong thực tiễn, đảm bảo tối thiểu đủ.

bộ chiến sĩ đối với công an xã và ba mươi.